Đối tượng Nguyễn Tiến Hân, 30 tuổi, trú huyện Đan Phượng, Hà Nội, từng có hai tiền án, là nghi phạm gây ra vụ trộm tiệm vàng Tuấn Đạt, thị xã Sơn Tây, lấy đi 350 cây vàng, đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận sau nhiều ngày theo dõi quy luật hoạt động của chủ tiệm vàng Tuấn Đạt, vào khoảng 3 giờ ngày 18 tháng 8, Hân đã đột nhập vào tiệm vàng từ tầng tum.
Sau khi phá hai lớp khóa trên tầng 3, Hân xuống tầng 1 ngắt điện hệ thống an ninh rồi lấy lượng lớn tài sản. Sau đó Hân đi bộ tới nơi đỗ xe cách khoảng 20 mét, tháo găng tay và bỏ trốn.
Vào ngày 22 tháng 8, Hân bị bắt khi đi tiêu thụ số vàng trên. Hiện cơ quan công an đã thu giữ 8,4 kg vàng các loại, một điện thoại di động cùng một xe máy Honda SH 150i.
Theo lời khai của chủ tiệm vàng, số vàng bị lấy trộm gồm 350 cây vàng các loại cùng 140 triệu đồng tiền mặt, tổng thiệt hại khoảng 13 tỷ đồng.
Ngoài vụ này, trước đó vào ngày 16 tháng 8, Hân còn đột nhập vào cửa hàng Honda ở xã Bình Yên, huyện Thạch Thất, Hà Nội, lấy trộm 58 triệu đồng trong két sắt và một chiếc xe máy Honda SH. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.